Thưa quý vị, đúng ngày kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, báo Nhân dân đã ra sản phẩm in đặc biệt là bức tranh panorama về toàn bộ sự kiện này.
Độc giả có thể ghép 4 tấm hình để tạo thành bức tranh in báo có độ dài kỷ lục 3,21 mét.
Ở mặt sau của bức tranh là diễn biến 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, tạo nên chiến công vang dội, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Không dừng lại ở đó, độc giả có thể dùng điện thoại để quét mã QR, xem nội dung mở rộng hoặc tải ứng dụng để trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường AR.
Xem những hình ảnh động về khói lửa ngút trời, dù rơi hoặc bộ đội phất cờ trên hầm Decastory.